Các tỉnh Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Thuận có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9.
Các tỉnh miền Đông Nam Bộ trong ngày hôm nay cũng sẽ có gió giật cấp 6, cấp.
Trong ngày và đêm hôm nay, dưới tác động của bão cộng với không khí lạnh.
Nên một dọc từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận, Tây Nguyên và cả khu vực miền Đông Nam Bộ đều có mưa rất to.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, lượng mưa trong ngày hôm nay sẽ phổ biến trong khoảng từ 70 đến 150 mm.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận sẽ có mưa to đến rất to, với lượng mưa trong ngày và đêm nay phổ biến ở các tỉnh này là từ 300 đến 400 mm.
Với khu vực Tây Nguyên, lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 100 đến 200 mm.
Với diễn biến mưa như vậy thì sẽ gây ra một đợt lũ diện rộng trên hầu hết các lưu vực sông thuộc các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận, khu vực Tây Nguyên và sông Đồng Nai.
Trong đợt lũ này, mực nước trên các sông từ Quảng Trị đến Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên phổ biến lên mức.
Báo động 2, báo động 3 và trên mức báo động 3.
Khu vực Hà Tĩnh, Quảng Bình, Bình Thuận và lưu vực sông Đồng Nai lên mức báo động 1 đến báo động 2 và trên mức báo động 2.
Trên các sông suối nhỏ lên trên báo động 3.
Trái ngược với tình hình mưa lũ ở miền Trung, Tây Nguyên và Nam Bộ thì ở Bắc Bộ vẫn đang có những ngày cuối tuần với thời tiết đẹp.
Trời rét nhẹ về sáng và đêm, trong ngày trời nắng với mức nhiệt cao, phổ biến trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Thậm chí còn xảy ra tình trạng hanh khô với mức ẩm nhỏ dưới 64%.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.